Tính chung 6 tháng đầu năm, giá trị sản xuất toàn ngành tăng 1,18% so với cùng kỳ năm 2017.
Dự kiến tốc độ tăng GDP ngành nông lâm thủy sản 6 tháng đầu năm đạt trên 1%.
Riêng ở góc độ xuất khẩu, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản 6 tháng ước đạt trên 18,8 tỷ đô la Mỹ, thặng dư thương mại 4,5 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, do giá xuất khẩu nhiều mặt hàng nông sản chủ lực giảm, kim ngạch xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc giảm.
Nên tốc độ tăng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản.

Theo thông tin mới nhất từ Tổng cục Hải quan, nửa đầu năm 2020, ô tô nhập khẩu giảm mạnh tới gần 32.000 chiếc so với cùng kỳ năm trước.
Tính riêng nửa đầu tháng 6, cả nước nhập khẩu hơn 1.300 ô tô nguyên chiếc các loại với tổng kim ngạch đạt gần 33,4 triệu đô la Mỹ.
Như vậy, sau khi lập đỉnh với hơn 12.000 chiếc xe nhập khẩu trong tháng 3, lượng ô tô nguyên chiếc đột ngột giảm mạnh xuống gần 5.000 xe trong tháng 4.
Và giảm tiếp xuống hơn 4.800 xe trong tháng
Nguyên nhân sụt giảm chủ yếu được các nhà kinh doanh ô tô nhập khẩu chỉ ra là do ảnh hưởng từ đại dịch COVID-19.
Khi hiện nay đại dịch vẫn đang diễn biến khó lường ở nhiều nước trên thế giới.
Gần 90% môi giới bất động sản hoạt động mà không có chứng chỉ hành nghề, trình độ, năng lực, hiểu biết về pháp luật.
Cũng như các chuyên ngành liên quan còn yếu kém.
Đây là đánh giá được đưa ra tại hội thảo Vai trò hoạt động môi giới trong quản lý và phát triển thị trường bất động sản tại Việt Nam.
Hiện có khoảng 300.000 người tham gia hoạt động môi giới bất động sản, trong đó chỉ có gần 35.000 người có chứng chỉ.
Hàng vạn công ty tham gia dịch vụ môi giới nhưng chỉ có 1.000 đơn vị thành lập sàn giao dịch.
Môi giới bất động sản hoạt động thiếu kiểm soát, cạnh tranh không lành mạnh, địa vị pháp lý không rõ ràng dẫn đến nhiều hệ lụy.
Không ít môi giới chỉ cần bán hàng mà không quan tâm đến chất lượng, giá trị, tính pháp lý của sản phẩm.
Thậm chí là lừa đảo, đưa thông tin sai sự thật dẫn đến thiệt hại cho người mua.
Ảnh hưởng xấu đến thị trường.
Để khắc phục tình trạng này, Hội môi giới bất động sản Việt Nam đề xuất cấp mã số định danh cho cá nhân hành nghề môi giới.
Chấn chỉnh lại công tác sát hạch, cấp chứng chỉ hành nghề.
Đồng thời, cơ quan quản lý cần tăng cường công tác kiểm tra đối với hoạt động môi giới.
Hãng hàng không Vietjet cho biết, đến cuối năm nay, dự kiến sẽ nâng số lượng tàu bay khai thác lên 90 so với con số 78 của năm 2019.
Và tuyên bố Vietjet đã đi qua dịch bệnh.
Vietjet đang tiến hành trao đổi và thương lượng với Airbus để nhận tàu bay trong giai đoạn các hãng hàng không khác hạn chế đầu tư.
Hiện các đường bay quốc tế vẫn trong giai đoạn chờ nối lại, nhưng mạng bay nội địa đã hồi phục hoàn toàn.
Thậm chí số chuyến bay hiện tại cao hơn cùng kỳ năm trước.
Hãng cũng đang tăng cường hoạt động chuyên chở hàng hóa.
Trên các mạng bay nội địa, mỗi ngày bình quân hãng vận chuyển hàng trăm tấn hàng hóa.
Việc chở hàng đi quốc tế được duy trì trong suốt thời gian dịch, không bị dừng lại như chở khách.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.